Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức trao tặng 1.000 phần quà cho đồng bào nghèo tại 12 xã biên giới thuộc huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Xuất quà được ban tổ chức tặng cho hộ nghèo, các gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn thuộc 4 xã vùng biên giới Hồng Thái, Hồng Thượng, Hồng Bắc và Nhâm, huyện A Lưới.
Mỗi suất quà trị giá 500.000 đồng, bao gồm gạo, quần áo, chăn, dầu ăn, nước mắm và một số nhu yếu phẩm phục vụ đời sống bà con nhân dân hàng ngày.
Ngoài ra, ban tổ chức giao cho các đồn biên phòng đóng quân trên địa bàn các xã biên giới tổ chức trao tặng 700 suất quà như trên cho hộ nghèo, các gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn thuộc 8 xã vùng biên giới còn lại của huyện A Lưới.